Trong tháng 10, những quy định mới được áp dụng trong lĩnh vực an toàn thực phẩm sẽ thực thi.
Trong đó, mức xử phạt vi phạm hành chính sẽ được áp dụng theo Nghị định 115 của Chính phủ.
Sẽ tăng mức phạt đối với các hành vi gây mất vệ sinh an toàn khi chế biến thực phẩm.
Để tăng tính răn đe, bảo vệ sức khỏe cho người tiêu dùng.
Tuy nhiên, với những gì đang diễn ra trên thực tế thì kiểm soát an toàn vệ sinh thực phẩm vẫn còn nhiều bất cập.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo đó thì từ ngày 20 tháng 10, người bán thức ăn đường phố không sử dụng găng tay khi tiếp xúc trực tiếp với thực phẩm chín.
Thực phẩm ăn ngay sẽ bị phạt từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng, trước đây chỉ phạt từ 300.000 đến 500.000 đồng.
Mức phạt này sẽ từ 1 đến 3 triệu đồng đối với các nhà hàng, khách sạn.
Tuy nhiên, có thể thấy trên thực tế thì có rất ít người bán hàng đeo găng tay.
Hay các dụng cụ cần thiết trong việc chế biến thực phẩm, nhất là thực phẩm đường phố.
Bài toán về.
Quản lý thức ăn đường phố đã từng làm đau đầu các nhà chức trách.
Và cho đến nay, nó vẫn còn là vấn đề khó mà kiểm soát hết.
Cái khó đầu tiên cần phải nói đến, đó là việc có cầu thì mới có cung.
Thói quen sử dụng thức ăn đường phố của người dân vẫn còn khá phổ biến.
Mặc dù đôi lúc họ thấy cái bẩn đang diễn ra trước mắt nhưng vẫn cứ thích dùng.
Bán hàng ở lề đường nên thức ăn đầy bụi bẩn.
Thực phẩm thì không được kiểm dịch, nguồn gốc không rõ ràng.
Nhưng vì tiện, vì rẻ nên người ta vẫn cứ thích dùng.
Em thì cũng thường xuyên hay ăn thức ăn ở ngoài đường.
Tại vì công việc mình đi mình tiện ghé đường mình lại ăn thôi.
Tại vì nó tiện và lợi, đi tới đâu thì đói tới đâu là ăn tới đó.
Nhưng mà những cái nó cũng rất là ngon mà lại rẻ nữa.
Bán nhiều lúc công an nó lên đuổi một ngày 5-6 lần, đuổi suốt.
Đằng sau những gánh hàng rong, những xe đẩy hàng ăn như thế này.
thì còn có cả gánh nặng mưu sinh.
Người bán hàng hôm nay bị phạt thì ngày mai lại bày hàng ra bán.
Tìm mọi cách trốn tránh sự quản lý của cơ quan chức năng.
Có nhiều giải pháp đặt ra ở khắp các địa phương để giải quyết tình trạng bán hàng ở lề đường.
Kinh doanh thức ăn đường phố bẩn.
Thế nhưng trên thực tế thì kết quả mang về vẫn chưa thật sự khả quan.
Cho bán theo giờ thì cũng được.
Mà đừng bớt đuổi lại, đừng có đuổi.
Tụi chị cũng khổ không ở nhà mướn rồi kiếm sống bằng cái nghề này.
Đối với lại cái công tác quản lý chúng tôi sẽ gặp khó khăn.
Bởi vì thứ nhất về cái trình độ, về kiến thức.
An toàn thực phẩm đối với các đối tượng này còn rất hạn chế.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi không thể nắm được đối với lại cái việc mà cơ sở này.
Họ cố định, họ ở một chỗ này hoặc là họ đi, họ sử dụng các cái xe, họ đi khắp nơi.
Và cái thứ ba nữa là cái nơi cư trú của họ nó cũng không ổn định luôn.
Sắp tới đây, mức phạt sẽ được tăng lên dành cho những người vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Quy định này cũng là nhằm để hạn chế thấp nhất những rủi ro xảy ra.
đối với sức khỏe của người tiêu dùng và góp phần giảm thiểu việc kinh doanh thực phẩm bẩn.
Tuy nhiên, dù chính phủ có ra bao nhiêu quy định đi chăng nữa.
Thì điều quan trọng vẫn là nằm ở ý thức của người dân.
Người bán không bẩn, người mua không ảnh hưởng sức khỏe.
Mọi hành động mang tính đối phó chỉ dẫn đến hậu quả tồi tệ.